Thưa quý vị, theo kế hoạch ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ mở phiên tòa phúc thẩm.
Xét xử lưu động tại tỉnh Đắk Nông vụ án hình sự đối với Đỗ Văn Minh.
Cựu bí thư xã Liên Hà, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng về tội giết người.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, hủy hoại tài sản và xâm phạm mồ mả.
Tại phiên tòa sơ thẩm vào ngày 8 tháng 1 năm 2021.
Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Nông tuyên hình phạt tổng hợp là tử hình đối với Đỗ Văn Minh về các tội trên.
Nhưng Minh đã nộp đơn kháng cáo.
Phiên tòa phúc thẩm vào ngày 15 tháng 5 năm 2021.
Bị cáo Minh cũng như đại diện luật sư bào chữa đã cung cấp cho hội đồng xét xử nhiều tài liệu mới cho rằng.
Có sự mâu thuẫn về thời gian xảy ra hành vi phạm tội phù hợp với lời khai của bị cáo Minh.
Đó là các bản tường trình của bốn người.
Bùi Thị Bình và ông Nguyễn Thành Được cùng chú tại thành phố Gia Nghĩa.
Bà Lê Thị Thảo, chủ nhà nghỉ T78 ở huyện Đắk Long và Trần Tuôi, chú tại tỉnh Sóc Trăng.
Các bản tường trình được chính quyền địa phương xác nhận chữ ký.
Tuy nhiên, phiên tòa tạm hoãn theo đề nghị của những người liên quan.
Đến cuối năm 2021, Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp hcm mở lại phiên tòa này.
Nhưng do dịch bệnh COVID-19, phiên tòa phúc thẩm tiếp tục hoãn lại.
Liên quan trong vụ.
Án mạng khiến một người tử vong xảy ra vào đêm ngày 14 tháng 4 trên đường Đồng Văn Cống.
Đoạn thuộc địa bàn xã Bình Phú, thành phố Bến Tre.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre cho biết đã khởi tố vụ án.
Và đang điều tra truy bắt các đối tượng liên quan.
Theo thông tin ban đầu vào khoảng 22 h ngày 14 tháng 4.
Ông Lưu Hoài Tâm điều khiển xe máy lưu thông trên đường Đồng Văn Cống.
Bất ngờ bị một xe ô tô 4 chỗ tông từ phía sau.
Cú tông mạnh đã khiến cho ông Tâm ngã xuống đường.
Lúc này một nhóm người từ trên xe ô tô bước xuống, cầm dao chém nhiều nhát vào người ông Tâm.
Ông Tâm chạy được một đoạn thì bị nhóm đối tượng đuổi kịp.
Tiếp tục dùng dao chém liên tiếp vào chân.
Sau khi gây án, nhóm đối tượng bỏ lên xe ô tô tẩu thoát.
Ông Tâm được đưa vào bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong ngay sau đó do mất máu quá nhiều.
Liều Hoài Tâm là đối tượng hình sự thường xuyên lưu tới các tụ điểm đánh bạc.
Thưa quý vị, một đối tượng đột nhập vào cửa hàng điện thoại.
Dùng dao kề cổ người phụ nữ rồi lấy tiền tẩu thoát.
Công an Lập Thạch tỉnh Vĩnh Phúc cho biết là đã bắt giữ đối tượng Triệu Văn Thắng.
Sinh năm 1998 ở xã Triệu Đề, huyện Lập Thạch về hành vi cướp tài sản sau 17 giờ gây án.
Vào khoảng 21 h 30 phút ngày 15 tháng 4, công an huyện Lập Thạch nhận được tin báo.
Của công an xã Triệu Đề về việc tại cửa hàng sửa chữa mua bán điện thoại.
Một người phụ nữ sinh năm 1991 ở thôn Hạnh Phúc, xã Triệu Đề.
Bị đối tượng lạ mặt đội mũ bảo hiểm.
Sử dụng dao đe dọa khống chế cướp số tiền khoảng 48 triệu đồng.
Sau đó bỏ trốn khỏi hiện trường.
Nhận được thông tin, công an huyện Lập Thạch đã nhanh chóng vào cuộc truy xét.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an xác định nghi phạm trong vụ cướp là Triệu Văn Thắng.
Sau 17 giờ giả soát xác minh khoanh vùng đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lập Thạch.
Đã nhanh chóng phát hiện và bắt giữ Triệu Văn Thắng.
Tại cơ quan công an, Thắng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Thưa quý vị, thời gian qua mặc dù lực lượng công an đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao cảnh giác phòng ngừa đấu tranh tố giác tội phạm cho nhân dân và các cơ quan công sở doanh nghiệp.
Tuy nhiên, do sơ hở chủ quan thiếu cảnh giác của một số đơn vị, tình trạng mất trộm.
Tại các khu vực này vẫn diễn ra với nhiều hướng phức tạp.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên ANTV tại Ninh Bình.
Ngày 5 tháng 4, công an thành phố Ninh Bình bắt giữ Nông Sĩ Vui.
Sinh năm 1985, trú tại huyện Quản Bạ, tỉnh Hà Giang.
Khi đối tượng đang đột nhập Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh trộm cắp 25 triệu đồng.
Điều tra mở rộng vụ án, Vui khai còn trộm cắp 10 triệu đồng.
Tại trụ sở Ủy ban nhân dân phường Bắc Sơn, thành phố Thanh Hóa.
Trộm cắp 350 triệu đồng, ba cây máy tính tại Ủy ban nhân dân huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Tinh vi hơn, khi lấy được tài sản, Vui còn tháo các mắt camera an ninh để tránh bị phát hiện.
Nông Sĩ Vui là đối tượng nghiện ma túy và đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Công an huyện Yên Khánh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Việt Hùng.
Sinh năm 1978 và Trương Thị Huyền cùng chú tại huyện Nho Quan về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, Hùng và Huyền đã đột nhập vào nhà thờ họ ở thôn Vân Bòng, xã Khánh Hải, huyện Yên Khánh, trộm cắp đồ thờ cúng.
Hùng là đối tượng đã có 5 tiền án về các tội trộm cắp tài sản, lừa đảo chiếm đoạt tài sản và tàng trữ trái phép chất ma túy. Tôi và anh Hùng điều khiển xe máy đi từ huyện Nho Quan xuống huyện Kim Sơn chơi, đi qua địa phận xã Khánh Hải, huyện Yên.
Chúng tôi thấy một nhà thờ không có người trông coi nên tôi đã có ý định trộm cắp tài sản. Sau đó Hùng đứng ngoài cảnh giới, tôi vào trộm hòm công đức trong nhà thờ.
Theo thống kê của Công an tỉnh Ninh Bình, từ đầu năm 2022 đến nay, trên địa bàn toàn tỉnh xảy ra 36 vụ trộm cắp tài sản.
Kẻ gian trộm cắp không chỉ vào các nhà dân, các cơ quan công sở mà chúng còn đột nhập cả những nơi thờ tự tôn nghiêm.
Lực lượng công an đã tiến hành điều tra khám phá 31 vụ.
Bắt giữ 39 đối tượng trộm cắp tài sản.
Lực lượng cảnh sát hình sự chúng tôi cũng khuyến cáo quần chúng nhân dân, cơ quan doanh nghiệp.
Khi mà có tài sản thì phải gia cố cửa và đặc biệt là có tài sản bên trong.
Thì phải có người canh coi, có thể là lắp camera, lắp chuông báo động.
Để nâng cao cái tinh thần cảnh giác để phòng ngừa các loại tội phạm trộm cắp tài sản này.
Để phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả tội phạm trộm cắp tài sản.
Bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng công an, mỗi người dân cần nâng cao hơn nữa tinh thần cảnh giác.
Ý thức bảo vệ tài sản, cơ quan, doanh nghiệp cần ra soát, gia cố lại hệ thống cửa khóa.
Và lắp các thiết bị giám sát phục vụ tốt cho công tác bảo vệ.
Cần tuyển chọn và bố trí lực lượng bảo vệ đủ về số lượng, đảm bảo về chất lượng.
Thường xuyên phối hợp với lực lượng công an nhằm nâng cao hiệu quả công tác.
Đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự.
Liên quan đến vụ mua bán trái phép trên 91 lít dầu FO, Cục Cảnh sát Giao thông Thủy đoàn 2.
Đã bàn giao toàn bộ hồ sơ tài liệu và tăng vật phương tiện cho Bộ đội Biên phòng tp hcm.
Xác minh và xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào lúc 19 h ngày 26 tháng 3, Thủy đoàn 2 phối hợp với phòng 10 Cục Cảnh sát Giao thông.
Và biên phòng cửa khẩu cảng Nhà Rồng, Bộ đội biên phòng tp hcm đã bắt quả tang.
Ba phương tiện thủy với 28 người.
Đang thực hiện hành vi mua bán dầu trái phép tại vùng nước Tân Cảng Cát Lái.
phường Cát Lái, tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh.
Các phương tiện bị bắt giữ gồm tàu An Biên Bay, tàu SG 6990 và một phương tiện vỏ gỗ không có biển kiểm soát.
Các đối tượng thực hiện hành vi mua bán dầu trái phép là Nguyễn Hữu Cường, chú tại Hải Phòng.
Thuyền trưởng tàu An Biên Bay; Nguyễn Phú Thuần, chú tại Hải Phòng, máy trưởng tàu An Biên Bay.
Lê Nhật Khanh sinh năm 1992, trú tại quận 7.
Tp hcm là đối tượng mua dầu, đồng thời quản lý phương tiện sg 6990 và phương tiện không biển kiểm soát.
Đến thời điểm bị bắt quả tang, các đối tượng đã mua bán được trên 91 lít dầu fo.
Vào ngày 16 tháng 4, Thủy đoàn 2 đã bàn giao toàn bộ hồ sơ tài liệu tăng vật phương tiện.
Cho Bộ đội Biên phòng tp hcm để tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, vào rạng sáng nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại sản xuất Phát Thành.
Trên đường Lạc Long Quân, phường 5, quận 11, tp hcm.
Vụ cháy xảy ra sát ký túc xá Đại học Sư phạm Tp Hcm đã khiến cho nhiều sinh viên hoảng sợ.
Trước đó vào khoảng h 45 phút ngày 18 tháng 4, lực lượng chức năng nhận được tin báo cháy lớn.
Tại kho hàng của công ty trách nhiệm hiệu hạn thương mại sản xuất Phát Thành.
Lửa nhanh chóng lan rộng kèm theo nhiều tiếng nổ.
Nguy cơ cháy lan rất cao.
Nhiều sinh viên đang ở ký túc xá Đại học Sư phạm tp hcm phát hiện vụ cháy.
Đã nhanh chóng hô hoán và di chuyển ra khỏi khu vực nguy cơ cao.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tp hcm đã điều động hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Cùng 29 phương tiện tới hiện trường triển khai chữa cháy.
Lực lượng chức năng nhanh chóng khoanh vùng đám cháy, phun nước chống cháy lan.
Đám cháy được dập tắt vào khoảng hơn 3 giờ ngày 18 tháng 4.
Vụ cháy may mắn không gây thiệt hại gì về người.
Ngọn lửa đã thiêu dụi tài sản trong kho chứa hàng rộng 1.000 m hai của công ty trách nhiệm hiệu hạn thương mại sản xuất Phát Thành.
Hiện nguyên nhân vụ cháy vẫn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.